Diễn đàn công nghệ tiên phong với mục tiêu nâng cao nhận thức cộng đồng về trí tuệ nhân tạo.
Qua hai lần tổ chức tại Việt Nam đã tạo được tiếng vang lớn cả trong và ngoài nước.
Tiếp nối thành công đó, vừa qua Việt Nam Frontier Summit lần thứ ba.
Đã bắt đầu bằng phiên thảo luận với chủ đề Chuyển đổi trí tuệ tại Việt Nam.
Theo thông tin từ đơn vị tổ chức Rubik AI, nếu như năm 2018 diễn đàn tập trung đánh giá mức độ.
Áp dụng công nghệ 4 của các doanh nghiệp lớn tại Việt Nam.
Thì năm nay chủ đề chính của diễn đàn là khả năng phát triển và triển khai trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam.
Thảo luận tại phiên công bố sự kiện, các diễn giả cũng là các chuyên gia phát triển trí tuệ nhân tạo.
Đều khẳng định Việt Nam với đội ngũ chuyên viên trí tuệ nhân tạo phát triển mạnh.
Có tiềm năng to lớn để phát triển các sản phẩm trí tuệ nhân tạo.
Rubik AI cũng cho biết diễn đàn lần này có 35 gian hàng giới thiệu các dự án công nghệ nổi bật của năm quốc gia.
Tiếp đón 40 khách mời là các chuyên gia AI quốc tế và dự kiến sẽ có hơn 2.000 người tham dự.
Chuỗi sự kiện của diễn đàn sẽ kéo dài đến hết tháng 10 năm 2019.